Ngày 3 tháng 2, tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng tuyên bố đối tượng nam giới dùng dao đâm hai người ở khu vực phía nam London một ngày trước đó là thành viên của tổ chức này.
IS cho biết đối tượng tấn công ở đường Streatham, phía nam London ngày 2 tháng 2 là một phần tử của IS.
Theo tổ chức khủng bố này, hành động nhằm đáp lại lời kêu gọi tấn công vào các công dân của những nước thuộc Liên quân quốc tế chống IS.
Trước đó ngày 2 tháng 2, cảnh sát Anh đã bắn chết một người đàn ông ở khu vực phía nam London sau khi ít nhất hai người bị thương trong một vụ tấn công mà cảnh sát tuyên bố có liên quan đến khủng bố.
Hung thủ là Sudet Aman, từng bị kết án 3 năm tù giam vào năm 2018 liên quan đến các tội danh khủng bố nhưng đã được trả tự do khi mới thụ án một năm rưỡi.